Ban chỉ đạo đề án số hóa truyền hình Việt Nam yêu cầu Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam, Đài Truyền hình Kỹ thuật số VTC, Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội, Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, Đài Phát thanh Truyền hình Hải Phòng, Đài Phát thanh Truyền hình Cần Thơ ngừng phát sóng truyền hình tương tự mặt đất từ thời điểm 24 giờ ngày 15 tháng 8 để chuyển sang sử dụng truyền hình số mặt đất.
Analog là phương thức thu sóng truyền hình bằng thiết bị anten và hình ảnh TV thường bị nhiễu, bóng và không ổn định.
Bắt đầu từ 15 tháng 8, với việc tắt sóng truyền hình analog sẽ có khoảng 19 tỉnh lân cận với 4 thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Cần Thơ bị ảnh hưởng bởi đợt tắt sóng này.
Để không bị gián đoạn việc xem truyền hình, các hộ dân sẽ phải mua đầu thu truyền hình kỹ thuật số DVB-T2 đấu nối vào TV của nhà mình hoặc mua TV thế hệ mới.
Có tích hợp đầu thu số.
Để được tư vấn giải đáp thông tin liên quan, khán giả có thể gọi đến tổng đài 0511 1022 hoặc truy cập vào địa chỉ www.mic.gov.vn/shth hoặc www.sohoatruyenhinh.vn.